Đó 2 ngày, ngày 16 tháng 6, cũng tại khu vực trên, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước phát hiện bắt giữ 9.500 bao thuốc lá lậu.
Tất cả tăng vật đã được đưa về đồn để hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh, trên từng góc phố, ngõ hẻm.
Lực lượng làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm dịch đang ngày càng căng mình thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh.
Và chính nơi tuyến đầu ấy, những học viên công an nhân dân vừa đảm bảo việc học của mình.
Vừa tích cực tham gia chống dịch đã làm đẹp thêm hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Tại chốt phong tỏa phòng chống dịch Covid-19 ở hẻm 50 Trương Văn Thành, phường Hiệp Phú, thành phố Thủ Đức.
Luôn có 4 học viên trường Đại học An ninh Nhân dân được tăng cường hỗ trợ cùng lực lượng công an.
Dân quân tự vệ, bảo vệ dân phố tại địa phương, túc trực 24 trên 24 giờ, thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đây là những học viên được trường Đại học An ninh Nhân dân huy động hỗ trợ cho Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn trường đóng quân.
Tăng cường học viên vào các cái chốt dịch là sẽ giúp cho học viên là hòa mình vào thực tế.
Thể hiện được là trách nhiệm với cộng đồng và cùng cán bộ công an thành phố Hồ Chí Minh tham gia truy vết.
Khoanh vùng dập dịch, phối hợp với các lực lượng công an quận huyện triển khai tốt các mặt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các khu cách ly tập trung, tham gia chốt chặn kiểm soát phòng chống dịch bệnh tại các điểm có dịch.
Nhằm sớm khống chế được dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Thì có thể nói là các em đã hoàn thành rất là tốt nhiệm vụ yêu cầu mà công an thành phố cũng như nhà trường giao cho.
Nhà trường luôn luôn sẵn sàng huy động học viên tham gia công tác phòng chống dịch trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như các địa phương khác khi có yêu cầu.
Và đây cũng là trách nhiệm của nhà trường đối với cộng đồng, với nhân dân trong cuộc chiến phòng chống dịch Covid này.
Ngoài cái việc mà trực chốt tại cái chốt cách ly thì các em cũng hỗ trợ cho công an phường.
Trong cái việc là cấp dữ liệu.
Quốc gia, căn cước công dân, hỗ trợ các đồng chí cảnh sát khu vực và cảnh sát phòng chống tội phạm.
Để thực hiện những cái an ninh trật tự ở địa bàn.
Thì các em rất là nhiệt tình, năng nổ trong công tác và làm với một tinh thần rất là nhiệt huyết cao.
Đó là rất là đề cao về tinh thần của các em.
Trong đợt huy động học viên hỗ trợ cho Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Có 240 học viên được phân công đến 65 chốt kiểm dịch, chốt phong tỏa ở các quận quyện trên địa bàn thành phố.
Qua 2 tuần thực hiện.
Nhiệm vụ tăng cường với tinh thần quyết tâm cao nhất.
Các học viên trường Đại học An ninh Nhân dân đã luôn có mặt tại điểm nóng của các phường thuộc quận Gò Vấp.
Tham gia điều tiết giao thông, trực tại các chốt chặn quan trọng.
Tham gia truy vết các trường hợp liên quan đến dịch bệnh.
Tuần tra đảm bảo an ninh trật tự cùng với lực lượng địa phương.
Nhập dữ liệu thông tin dân cư, hỗ trợ thực phẩm và đồ dùng thiết yếu cho người dân tại các nơi phong tỏa.

Đây cũng là dịp để mà cho học viên cuối khóa chúng em được trải nghiệm thực tiễn.
Được sát cánh cùng với người dân trong hoàn cảnh khó khăn này.
Em sẽ có thêm nguồn động lực để tiếp tục cống hiến.
Phát huy cái tinh thần nhiệt huyết tuổi trẻ, xung kích.
Và sẽ cố gắng phấn đấu trở thành người sĩ quan an ninh tương lai.
Vừa hồng vừa chuyên, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Chúng em cảm thấy rất là tự hào.
Bởi vì đã trở thành một trong những.
Thành viên của những lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Và cảm giác là bản thân mình đang cống hiến một chút sức lực nho nhỏ cho Tổ quốc.
Nếu mà chúng em được huy động tiếp tục tham gia vào lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Trong những cái chiến dịch tiếp theo.
Thì chúng em rất là sẵn sàng để có thể tham gia và hoàn thành tốt những cái nhiệm vụ được giao.
Vượt qua khó khăn và các yêu cầu nghiêm ngặt.
Của công tác phòng chống dịch.
Học viên trường Đại học An ninh Nhân dân đã đồng hành.
Cùng những vất vả khó khăn của đội ngũ y tế.
Đang ngày đêm căng mình phòng chống dịch.
Qua đó đã làm đẹp hơn hình ảnh học viên trường Đại học An ninh Nhân dân.
Vì nhân dân phục vụ.